Tại Hà Nội hiện đang trưng bày chuyên đề chất liệu sơn mài Việt Nam mang tên Tháng trưng bày sơn mài Việt Nam.
Sự kiện được tổ chức Kỷ lục Việt Nam xác nhận kỷ lục triển lãm chuyên đề các tác phẩm mỹ thuật sáng tác trên chất liệu sơn mài truyền thống.
Có nhiều tác giả tham gia nhất khi giới thiệu tới công chúng 100 tác phẩm mỹ thuật sáng tác trên chất liệu sơn mài.
Đến từ 100 họa sĩ Việt Nam qua nhiều thời kỳ.
Các tác phẩm trưng bày dịp này không chỉ đa dạng về nội dung, chủ đề mà còn đa dạng về hình thức thể hiện.
Với hoa, phụ nữ, phong cảnh bình yên, niềm vui cuộc sống.
Trưng bày các tác phẩm trên chất liệu sơn mài truyền thống lần này đã một lần nữa khẳng định chắc chắn.
Sự hiện diện đầy ý nghĩa không chỉ về nét đặc trưng riêng, tính độc đáo mà còn cho thấy sự khéo léo kiểm soát.
Kỳ công khi được trao vào bàn tay và khối óc người họa sĩ.
Chất liệu sơn mài nó là một chất liệu truyền thống của Việt Nam, đã được gìn giữ, phát triển, phát huy qua rất nhiều cái thế hệ họa sĩ.
Từ thời kỳ Đông Dương, thời kỳ kháng chiến đến các họa sĩ hiện đại.
Thì thông qua cái triển lãm lần này, nhà đấu giá nghệ thuật chọn muốn tiếp tục phát huy, muốn cổ vũ.
Và tạo ra một không khí mới trong những người đang sáng tác.
Và chúng tôi đã chọn là một triển lãm đinh của năm, giới thiệu 100 tác phẩm của 100 họa sĩ các thời kỳ.
Hy vọng nó sẽ gây được một tiếng vang và cổ vũ những người làm nghề sơn mài.
Tổ chức Kỷ lục Việt Nam xác lập kỷ lục triển lãm chuyên đề các tác phẩm mỹ thuật sáng tác trên chất liệu sơn mài truyền thống có nhiều tác giả tham gia nhất.
Đây là cơ hội giới thiệu với công chúng trong nước và quốc tế về nghệ thuật sơn mài độc đáo, chất liệu Việt do bàn tay họa sĩ Việt phóng tác trên các chủ đề gần gũi với đời sống, tư duy, nếp nghĩ của người Việt.
Tôi không làm việc vì các con số thống kê mang tính kỷ lục.
Mà đây là sự ghi nhận của một tổ.
Chức và chúng tôi cũng rất là vinh dự và tự hào.
Tuy nhiên, con số kỷ lục thì cũng không nên nói lên điều gì cả.
Nó chỉ là một con số thống kê thôi.
Chúng tôi chỉ muốn là một cuộc triển lãm, một cuộc trưng bày quy tụ mang tính phổ quát, mang tính trên diện rộng.
Có những người làm nghề chuyên nghiệp, có những người mới vào nghề, có những người là master, những người từ thời quá khứ, những họa sĩ đang đương đại.
Thì tôi muốn một cái bức tranh toàn cảnh đến công chúng yêu nghệ thuật.
Triển lãm là dịp giới thiệu, ghi nhận thành tựu sáng tác của các họa sĩ, nghệ sĩ sơn mài Việt Nam.
Đồng thời thể hiện sự quan tâm, sát cánh và hỗ trợ của Chọn đối với sáng tác sơn mài Việt Nam nói riêng và sự phát triển thị trường mỹ thuật Việt Nam nói chung.